Thêm một vụ tông xe và lực lượng làm nhiệm vụ khi được yêu cầu dừng xe kiểm tra đã xảy ra tại Đà Nẵng.
Đối tượng Lê Hoàng, 17 tuổi, trú tại quận Hải Châu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu.
Khởi tố và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tối ngày 19 tháng 9, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện Hoàng điều khiển xe máy chở theo hai người bạn có hành vi lạng lách đánh võng.
Hò hét không đội mũ bảo hiểm gây mất an toàn giao thông nên áp sát ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, Hoàng cương quyết chống đối và tăng ga tông thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Hành vi của Hoàng đã khiến đại úy Võ Hồng Thuấn, tổ trưởng, và thượng úy Nguyễn Văn Thọ.
Thành viên tổ công tác bị thương, xe mô tô công vụ bị hư hỏng phần đầu.
Cả ba thanh niên sau đó đều bị khống chế và khai nhận do có sử dụng rượu bia.
Lại không có bảng lái, sợ bị kiểm tra nên tăng ga đâm vào cảnh sát.